Kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký kênh theo dõi của chúng tôi để cập nhật những
Thông tin Covid mới nhất. Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn. Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Trước sự ra đi của ca sĩ Phi Nhung do mắc Covid-19, rất nhiều nghệ sĩ đồng nghiệp đã bày tỏ niềm tiếc thương vô hạn.
Nam ca sĩ Mạnh Quỳnh viết lời tiễn biệt ngắn gọn dành cho Phi Nhung.
Tạm biệt người bạn đã cùng Mạnh Quỳnh song ca và thể hiện những bài ca đong đầy cảm xúc.
Giờ đây chỉ còn lại những kỷ niệm, xin gửi đến bạn Phi Nhung lời vĩnh biệt.
Đúng 0 giờ ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã bắt đầu dỡ bỏ những chốt hàng rào phong tỏa đối với ngõ 328, 330 đường Nguyễn Trãi.
Phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, sau hơn một tháng thực hiện cách ly y tế.
Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng cho biết, theo thống kê, hiện có 3,5 triệu người các tỉnh thành trong nước đang làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Long An, Bình Dương, Đồng Nai, trong đó có 2,1 triệu người đang có nguyện vọng về quê.
Quảng Ninh thí điểm kiểm soát người ra vào bằng hệ thống tự động, thay vì cán bộ tại chốt kiểm soát phải dùng điện thoại cá nhân để quét mã QR của người dân. Hệ thống gắn camera sẽ tự động quét mã.
Công an xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện một nhóm 11 người tạo tin nhắn giả để được tiêm vaccine COVID-19.
công an xã bình hưng huyện bình chánh tp hcm phát hiện một nhóm mười một người tạo tin nhắn giả để được tiêm vaccine covid mười chín

người tham gia các hoạt động phải tiêm ít nhất một mũi vaccine covid mười chín

công an xã bình hưng huyện bình chánh tp hcm phát hiện một nhóm mười một người tạo tin nhắn giả để được tiêm vaccine covid mười chín
người tham gia các hoạt động phải tiêm ít nhất một mũi vaccine covid mười chín

công an xã bình hưng huyện bình chánh tp hcm phát hiện một nhóm mười một người tạo tin về trường hợp mắc covid mười chín trên địa bàn
Từ hai ca bệnh đầu tiên được Sở Y tế Hà Nội công bố vào sáng ngày 23 tháng 8 đến nay, đã có gần 600 ca nhiễm liên quan đến ổ dịch này.
Các bệnh nhân chủ yếu tập trung tại ngõ 328, 330 Nguyễn Trãi và khu vực lân cận.
Phi Nhung. Nam ca sĩ tiết lộ, lần cuối cùng được diễn với nữ ca sĩ là vào đầu năm 2020 trong một chương trình Tết đặc biệt của kênh truyền hình đối ngoại VTC10.
Trong mắt nhạc sĩ Nguyễn Quang Long, Phi Nhung là một nghệ sĩ tài năng trên sân khấu và giản dị ở ngoài đời.
Phi Nhung luôn mang đến cho người đối diện cảm giác ấm áp và thân thiện.
Sau một thời gian dài điều trị COVID-19 tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh, Phi Nhung đã trút hơi thở cuối cùng vào 11 giờ 57 phút ngày 28 tháng 9.
Theo nguồn tin, nữ ca sĩ chưa kịp tiêm phòng vaccine nhưng vẫn tích cực tham gia các hoạt động từ thiện tại khu cách ly, bệnh viện dã chiến.
Đại diện Phi Nhung cho hay, cô bị nhiễm COVID-19 khi phát lương thực cho bà con nghèo và có tiếp xúc với F0.
Sau khi điều trị, nữ ca sĩ trở bệnh nặng phải thở máy và dùng thuốc tiêu sợi huyết.
Trước những nỗ lực điều trị của các y bác sĩ nhưng Phi Nhung vẫn không thể qua khỏi.
Nam ca sĩ Mạnh Quỳnh viết lời tiễn biệt ngắn gọn dành cho Phi Nhung.
Tạm biệt người bạn đã cùng Mạnh Quỳnh song ca và thể hiện những bài ca đong đầy cảm xúc.
Giờ đây chỉ còn lại là những kỷ niệm. Xin gửi đến bạn Phi Nhung lời vĩnh biệt.
Nam ca sĩ Mạnh Quỳnh chia sẻ video Liên khúc trữ tình quê hương thể hiện cùng nhiều ca sĩ.
Trong đó Mạnh Quỳnh song ca cùng Phi Nhung ca khúc Hai mùa Noel.
Trong thời gian Phi Nhung nhập viện điều trị, Mạnh Quỳnh thường xuyên gửi lời động viên cũng như đính chính những tin đồn thất thiệt liên quan tới sức khỏe của nữ ca sĩ.
Cố lên bạn tôi nhé, ta còn nợ nhau nửa đời nghệ thuật còn lại. Mình đã đi bên nhau suốt một quãng đường dài, nhiều chông gai vất vả.
Hãy mạnh mẽ và kiên cường như chính cuộc đời bạn. Cũng như mình, cuộc đời này vẫn luôn cần bạn.
Lời nhắn của Mạnh Quỳnh gửi đến Phi Nhung khiến nhiều người không khỏi xúc động.
Mạnh Quỳnh từng chia sẻ, Phi Nhung là người bạn thân thiết ngoài đời của anh và là bạn diễn, là người tình sân khấu mà anh luôn trân trọng.
Chính Phi Nhung là người mai mối, xe duyên cho Mạnh Quỳnh với người vợ hiện tại.
Chính vì vậy, vợ của Mạnh Quỳnh rất hiểu về mối quan hệ giữa Mạnh Quỳnh và Phi Nhung.
Nên không bao giờ ghen khi hai người hát chung với nhau và có những cử chỉ quá thân mật trên sân khấu.
Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng cho biết, theo thống kê, hiện có 3,5 triệu người các tỉnh thành trong cả nước.
Đang làm việc tại tp hcm, Long An, Bình Dương, Đồng Nai, trong đó có 2,1 triệu người đang có nguyện vọng về quê.
Tại cuộc họp khẩn giữa tổ công tác đặc biệt, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng cho biết.
Theo thống kê, hiện có 3,5 triệu người các tỉnh thành trong cả nước đang làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương, Đồng Nai.
Trong đó có 2,1 triệu người đang có nguyện vọng về quê.
Theo ông Hùng, hiện các tỉnh khác có tỷ lệ tiêm chủng COVID-19 toàn dân còn rất thấp.
Nếu không kiểm soát việc người dân đi lại sẽ có nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Theo Bộ Công an, đề nghị Thủ tướng chỉ đạo 4 tỉnh thành nắm chắc từng người dân có nguyện vọng về quê để vận động ở lại.
Khi người dân ở lại phải cam kết tiêm vaccine, miễn giảm tiền nhà trọ, chi phí sinh hoạt cũng như hỗ trợ việc làm để tạo thu nhập cho người dân yên tâm ở lại.
Đồng thời, lãnh đạo Bộ Công an cũng cho rằng cần có tiêu chí, kế hoạch, công khai việc đón công dân về, trong đó tập trung cho người già, phụ nữ có thai, trẻ em, người yếu thế.
Nếu chỉ nói đón mà không công khai thì người dân không tin và sẽ tự phát đi về.
Ông Hùng nói và lưu ý các tỉnh thống nhất việc xử lý tình huống người dân tập trung đông tại các điểm chốt, cơ quan chức năng không xử lý cứng nhắc dẫn đến sự đối đầu không cần thiết.
Quảng Ninh thí điểm kiểm soát người ra vào bằng hệ thống tự động, thay vì cán bộ tại chốt kiểm soát phải dùng điện thoại cá nhân để quét mã QR của người dân, hệ thống gắn camera sẽ tự động quét mã.
Thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh đã lắp đặt thí điểm hệ thống tự động kiểm soát người ra vào tại chốt COVID-19, trạm thu phí cầu Bạch Đằng.
Đây là chốt đầu tiên được tỉnh hỗ trợ lắp đặt thí điểm hệ thống này. Khi người dân đưa mã QR vào, camera sẽ tự động quét và tiếp nhận thông tin dữ liệu, truyền đến máy tính.
Cán bộ trực sẽ kiểm tra thông tin người dân đã khai báo có chính xác với giấy đi đường và giấy tờ tùy thân hay không.
Camera quét mã QR tự động xử lý nhanh hơn nhiều so với quét mã bằng điện thoại cá nhân.
Theo Ủy ban Nhân dân thị xã Quảng Yên, hệ thống trên giúp cán bộ trực chốt hạn chế tiếp xúc gần với người dân, giảm nguy cơ lây lan dịch bệnh mà còn rút ngắn thời gian xử lý thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho người dân.
Đợt dịch thứ tư, Quảng Ninh ghi nhận 7 ca COVID-19 và đã tái khởi động các chốt kiểm dịch ở các cửa ngõ kết nối với Hải Phòng, Hải Dương, Lạng Sơn, Bắc Giang, dừng hoạt động karaoke, vũ trường.
Công an xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh phát hiện một nhóm 11 người tạo tin nhắn giả để được tiêm vaccine COVID-19.
Qua kiểm tra, rà soát, nhân viên y tế phát hiện nội dung tin nhắn có biểu hiện khả nghi nên đã báo công an đến làm việc. Công an xã Bình Hưng có mặt làm việc với 11 người có liên quan.
Nhóm người này khai nhận do nôn nóng.
Muốn sớm được tiêm vaccine COVID-19 để đi làm nên đã tạo tin nhắn giả, không có động cơ nào khác. Sau khi làm việc, 11 người có liên quan cam kết không tái phạm.
Qua sự việc này, cơ quan chức năng khuyến cáo việc tự tạo tin nhắn giả để được tiêm vaccine COVID-19 là hành vi vi phạm pháp luật, đồng thời rất mong muốn người dân chia sẻ, hợp tác, tuân thủ tiêm theo lịch và thư mời của địa phương.
Thưa quý vị, thành phố Đà Nẵng cho phép tắm biển, mở dịch vụ cắt tóc, gội đầu, tiếp tục tạm dừng việc phục vụ khách ăn uống tại chỗ, hoạt động vận chuyển khách liên tỉnh.
Người tham gia các hoạt động phải tiêm ít nhất một mũi vaccine COVID-19.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành chỉ thị về việc áp dụng tạm thời một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn, thực hiện từ 0 giờ ngày 30 tháng 9.
Cụ thể, các hoạt động sau được thực hiện gồm: mở cửa lại chợ truyền thống, bố trí luân phiên tối đa 50% số lượng gian hàng, quầy hàng, có vách ngăn giữa người bán, người mua và thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Hoạt động của những người giao nhận hàng hóa thuộc các đơn vị cung ứng hàng hóa và những người giao hàng công nghệ phải đeo khẩu trang y tế đạt chuẩn, găng tay và khử khuẩn tay bằng nước sát khuẩn khi tham gia hoạt động. Đã được tiêm ít nhất một liều vaccine COVID-19 sau 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Hoạt động các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng thờ tự, tập trung không quá 30 người cùng một thời điểm.
Hoạt động vận chuyển hành khách bằng phương tiện công cộng trong nội đô thành phố, vận chuyển hành khách bằng phương tiện thủy nội địa trên các tuyến sông, vịnh Đà Nẵng được hoạt động tối đa không quá 50% số ghế quy định trên phương tiện.
Các hoạt động thể dục thể thao trong nhà, ngoài trời không tiếp xúc trực tiếp, tập trung không quá 20 người.
Hoạt động tắm biển được phép trong thời gian từ 4 giờ 30 đến 6 giờ.
Hoạt động các cơ sở cắt tóc gội đầu, chủ cơ sở, nhân viên đã được tiêm ít nhất một liều vaccine COVID-19 sau 14 ngày, không phục vụ quá 3 người trong cùng một thời điểm.
Đám tang tổ chức không quá 48 tiếng, tập trung không quá 20 người cùng một thời điểm.
Các hoạt động tiếp tục tạm dừng gồm.
Hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ vui chơi, giải trí, cơ sở làm đẹp, karaoke, massage, quán bar, vũ trường, rạp phim, casino, điểm cung cấp dịch vụ internet công cộng, trò chơi điện tử.
Hoạt động lễ hội văn hóa, thể thao, các sự kiện biểu diễn nghệ thuật, giải đấu thể thao, hoạt động khu phố đi bộ, chợ đêm.
Hoạt động tại phòng tập gym, yoga, bia, hoạt động thể thao trong nhà, ngoài trời có tiếp xúc trực tiếp tại các sân tập, các nhà thi đấu dịch vụ, hoạt động bơi lội tại các hồ bơi dịch vụ trong nhà, ngoài trời.
Hoạt động dạy và học trực tiếp tại các trường đại học, cao đẳng, các cơ sở giáo dục, cơ sở giáo dục nghề nghiệp, các cơ sở đào tạo ngoại ngữ, tin học, năng khiếu, kỹ năng sống, các trung tâm tư vấn du học, các cơ sở dạy thêm, học thêm.
Hoạt động phục vụ khách ăn uống tại chỗ của các nhà hàng.
Hoạt động vận chuyển hành khách liên tỉnh.
Ngoài ra, tại chỉ thị này, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cho phép người dân được di chuyển ra vào thành phố và phải tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Thưa quý vị, ông Võ Thanh Quan, Bí thư Đảng ủy, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Vĩnh Phú, thành phố Thuận An cho biết, một đối tượng không chịu hợp tác để test nhanh COVID-19 trên địa bàn.
Theo điều tra ban đầu, vụ việc xảy ra tại chung cư E Home 4, phường Vĩnh Phú. Người phụ nữ trong clip xuất hiện trên mạng xã hội là chị L, sinh năm 1983. Ông Quan cho biết, khi phường tiến hành test nhanh COVID-19 cho người dân địa phương, dù

Tiến hành lập biên bản phạm vi quy định phòng chống dịch đối với bà L. Cũng theo ông Quan, hiện khu vực bà L sinh sống đã có 2 ca dương tính với COVID-19 nên việc test nhanh với bà là rất cần thiết.
Nếu không thì sau ngày 1 tháng 10 mà về trạng thái bình thường mới sẽ rất dễ sinh ổ dịch tại đây.